Mọi người dân cần nghiêm túc trong thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp lễ Giáng sinh, người dân tới nhà thờ buộc phải đeo khẩu trang.
Đây là chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Ban chỉ đạo cho biết mặc dù Việt Nam nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng cơ bản đã khống chế được dịch.
Nhưng nguy cơ dịch COVID-19 xuất hiện trở lại rất cao do tình hình dịch trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp.
Mầm bệnh có thể tồn tại trong cộng đồng.
Đặc biệt trong dịp lễ Giáng sinh và kỳ nghỉ Tết Dương lịch tới đây.
Lượng người di chuyển lớn có thể làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, Ban chỉ đạo đề nghị các địa phương đơn vị cần tăng cường công tác phòng chống dịch, không chủ quan lơ là.
Các quận huyện cần phải làm việc với các nhà thờ, đề nghị phải bảo đảm việc phòng chống dịch.
Cho các hoạt động cầu nguyện và yêu cầu người dân phải đeo khẩu trang.